Vì sao giá xăng dầu đã giảm khá sâu nhưng giá các mặt hàng dịch vụ thiết yếu, đặc biệt là giá cước vận tải vẫn ở mức cao?
Đây là câu hỏi được phóng viên đưa ra tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2022 diễn ra chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính đã có những lý giải cho vấn đề này.
Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang.
Thời gian qua, khi giá xăng dầu tăng cao, giá cước vận tải ở một số lĩnh vực của ngành giao thông cũng tăng.
Bộ đã có nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan rà soát kê khai giảm giá cước vận tải phù hợp.
Thời gian tới, khi giá xăng dầu giảm ổn định, giá vận tải sẽ giảm theo giá xăng dầu.
Khi giá xăng dầu tăng thì giá cước tăng, nhưng mà thường thì khi giá xăng dầu giảm nó sẽ có một cái độ trễ nhất định để các giá cước vận tải giảm.
Thời gian vừa qua thì thời gian đầu là giá xăng dầu giảm nhưng mà giảm không nhiều.
Nên là các cái hãng vận tải cũng chưa kê khai điều chỉnh giảm.
Và trong thời gian qua thì Bộ Giao thông vận tải đứng trước cái tình hình như vậy thì cũng đã có một loạt các cái chỉ đạo.
Có nhiều văn bản chỉ đạo cho các cái đơn vị để khẩn trương triển khai các cái công việc như là rà soát để kê khai giảm giá.
Chia sẻ thêm về các phương án giảm thuế xăng dầu, Thứ trưởng Bộ Tài chính Võ Thành Hưng cho biết.
Bộ đã báo cáo điều chỉnh các thuế phí, tháo gỡ khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Ngoài việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu theo nghị quyết 20 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thì đối với thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế giá trị gia tăng, Bộ Tài chính cũng đã có báo cáo cấp có thẩm quyền.
Trong thời gian tới, căn cứ vào diễn biến tình hình thị trường và căn cứ chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính sẽ báo cáo cấp thẩm quyền để xử lý theo đúng cái thẩm quyền.
Có cái nội dung thì thuộc thẩm quyền của Quốc hội thì chúng ta phải báo cáo đến Quốc hội.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Võ Thành Hưng cũng cho biết, đối với mặt hàng xăng.
Hiện thuế nhập khẩu trong khối ASEAN là 8%, ngoài ASEAN là 20%.
Để tháo gỡ khó khăn, đồng thời đa dạng hóa nguồn cung.
Bộ Tài chính đã báo cáo chính phủ giảm mức 20% này về 10%.